Tại Nhà hát lớn Hà Nội, trong không khí kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam và Báo Nhân dân phối hợp tổ chức chương trình nghệ thuật thường niên Gặp gỡ tháng 10, vinh danh doanh nghiệp, doanh nhân tiêu biểu, đồng hành cùng báo chí trong các hoạt động xã hội.
Chương trình đã vinh danh 31 doanh nghiệp và 6 doanh nhân tiêu biểu không chỉ thành công trên lĩnh vực kinh tế mà còn thể hiện tốt vai trò trách nhiệm với xã hội, góp phần vào sự phát triển của đất nước.
Chương trình được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Nhân dân và các đài phát thanh truyền hình địa phương.